Xảy ra tại khu cửa hàng kinh doanh vải sợi ở địa chỉ 526 đường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tài sản bị thiêu rụi. Theo người dân, khoảng 19 giờ bùng phát hiện lửa khói bùng phát thì từ bên trong khu vực kinh doanh vải, đám cháy lan nhanh có nguy cơ đe dọa nhiều hộ dân và cửa hàng lân cận. Nhận được tin báo, lực
Xe chuyên dụng và gần 100 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường nỗ lực khống chế đám cháy. Ghi nhận vụ cháy không gây thiệt hại về người. Tuy nhiên, khu kinh doanh và kho chứa hàng vải cuộn và vải vụn rộng 120 m2 đã bị cháy rụi. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.